Vào khoảng 12 h 50 phút trưa ngày hôm qua, 9 tháng 3, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhận được tin báo sự cố tai nạn sạt lở đất trong quá trình đào giếng và có một người mắc kẹt tại thôn Hoa Giang, xã Bản Giản, huyện Lập Thạch.
Ngay sau đó, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã điều động phương tiện, máy móc cùng 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau khi sử dụng các phương tiện xúc đất, lực lượng chức năng phải đào sâu khoảng 6 mét mới tìm thấy nạn nhân.
Tuy nhiên do sự việc xảy ra từ khoảng hơn 10 giờ sáng cùng ngày nên nạn nhân đã tử vong.
Được biết khi anh Lưu Quang Phương đang đào giếng thuê thì bị khối lượng đất đá lớn sạt lở xuống vùi lấp, dẫn tới tai nạn thương tâm.
Khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua, 9 tháng 3, trên cao tốc Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh, đoạn qua cầu vượt số 10 thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Xảy ra vụ xe khách lật lao xuống ruộng khiến nhiều người trên xe bị thương.
Thời điểm trên, xe khách loại 29 chỗ ngồi biển số 71B 00749 đang lưu thông trên tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Khi đến km 45 330 thuộc xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang thì bất ngờ mất lái va vào hộ lan rồi lao xuống ta luy đường.
Vụ tai nạn làm hai người bị thương nặng và một số người bị thương nhẹ, hư hỏng một số tài sản cao tốc. Các.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời xử lý, đưa các nạn nhân đi cấp cứu. Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Bình Thuận đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy khiến khoảng 200 xe mô tô vi phạm hành chính đang cất giữ ở trong kho xe tang vật bị thiêu rụi.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 9 tháng 3, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho xe máy tang vật nằm trong khuôn viên trụ sở công an huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Mặc dù lực lượng tại chỗ đã triển khai nhanh phương án chữa cháy.
Nhưng do bãi xe chứa rất nhiều xe máy, mô tô nên bốc cháy dữ dội.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ và phương tiện của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy khu vực huyện Đức Linh được huy động đến hiện trường tập trung chữa cháy.
Đến 18 giờ 45 phút, ngọn lửa đã được khống chế. Tuy nhiên, khoảng hơn 200 mô tô cất giữ trong kho xe tang vật đã bị thiêu rụi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Aiga Plai.
Quốc tịch Latvia, Nguyễn Thị Tuyết Sương, Trương Tuấn Tài và 10 bị can khác cùng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra, công an phát hiện đường dây cho vay lãi nặng hoạt động có tổ chức thông qua hai trang web là tamo.vn và findo.vn.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solution vận hành và công ty Digital Credit cùng với công ty FinCap VN thực hiện.
Giải ngân cho vay núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính.
Kết quả điều tra xác định.
Ba công ty trên đã thu lợi tiền lãi và phí tổng cộng là hơn 4.200 tỷ đồng.
Tiền thu lợi bất chính hơn 4.150 tỷ đồng, lãi suất thấp nhất là 401,5% một năm và cao nhất là 1.379,7% một.
Rủ nhau đi trộm cắp tài sản, hai anh em ruột là Phan Ngọc Liệt và Phan Ngọc Bình cùng chú tại xã Hậu Lộc, huyện Tam Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long khởi tố.
Bắt tạm giam.
Vào sáng ngày 6 tháng 2 năm 2024, tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người dân.
Công an xã Quới An đã kiểm tra và phát hiện bên trong túi áo khoác của Phan Ngọc Liệt đang cất giấu 6 chiếc điện thoại di động.
Quá trình điều tra, Liệt đã thừa nhận cùng với anh ruột là Phan Ngọc Bình.
Thực hiện hành vi trộm cắp điện thoại di động của người dân ở các chợ.
Khi đến chợ Quới An thì bị người dân phát hiện.
Ngày 8 tháng 2 năm 2024, Phan Ngọc Bình đến công an huyện Vũng Liêm đầu thú và thừa nhận toàn bộ.
Hành vi trộm cắp.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Công an phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cho biết đơn vị vừa phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn.
Xác minh làm rõ hành vi báo tin giả về việc bị cướp tài sản của Nguyễn Thị Mai, trú tại phường Duy Tân.
Trước đó, Công an phường Duy Tân tiếp nhận trình báo của Nguyễn Thị Mai về việc khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 2.
Tại đường giao thông đi qua khu vực cánh đồng thuộc khu dân cư Kim Bảo, phường Duy Tân.
Chị Mai đi xe máy từ ngân hàng Việt Tin Banh chi nhánh Nhị Chiểu về nhà và bị hai đối tượng đi xe máy ép ngã xuống rìa bờ ruộng.
Rồi dùng dao đe dọa cướp 80 triệu đồng tiền mặt.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Duy Tân phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn. Học cái
Xác minh vụ việc, đấu tranh với bị hại.
Và đến 12 giờ cùng ngày, chị Mai thừa nhận không có việc mình bị cướp.
Lực lượng công an đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Trần Duy Quang, sinh năm 2003, trú tại huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Nạn nhân trong vụ án này là một tài xế xe taxi trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Cơ quan công an xác định vào hồi 16 h ngày 4 tháng 3 tại khu vực đường kè Hồ Tây, phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Xuất phát từ việc một tài xế điều khiển xe ô tô taxi va chạm với xe máy do Quang điều khiển.
Chở bạn gái ở phía sau, làm xe máy của Quang bị loạng choạng.
Giữa tài xế taxi và Quang xảy ra tranh cãi khi thấy tài xế taxi mở cốp xe lấy một vật dài khoảng 40 cm đuổi đánh Quang.
Quang giơ tay lên đỡ rồi đấm thẳng vào mặt và cầm mũ bảo hiểm đánh vào đầu tài xế xe taxi.
Khi được người dân can ngăn, hai bên lên xe rời đi.
Đến tối ngày 4 tháng 3, thấy sức khỏe tài xế taxi diễn biến xấu.
Gia đình đưa đi cấp cứu nhưng anh đã tử vong tại bệnh viện.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc phá hơn 2 hecta rừng để xây đường dây truyền tải điện thuộc dự án thủy điện Chế Hy.
Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa yêu cầu các ngành chức năng địa phương kiểm tra.
Xử lý vụ phá rừng thi công đường dây tải điện thủy điện Chế Hy, huyện Tây Giang.
Ubnd tỉnh Quảng Nam cũng đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với các ngành địa phương liên quan khẩn trương làm rõ vụ việc và tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trình Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh, báo cáo Thường trực Tỉnh ủy tình hình, kết quả điều tra.
Xử lý vụ phá rừng thi công đường dây tải điện thủy điện Chế Hy theo yêu cầu.
Thời gian báo cáo trước ngày 10 tháng 3 năm 2024. Liên quan đến vụ phá rừng này.
Theo hạt kiểm lâm huyện Tây Giang đã khởi tố vụ án và chuyển hồ sơ sang công an huyện Tây Giang điều tra.
Cũng liên quan đến dự án thủy điện này thì công an huyện Đông Giang cũng điều tra xử lý những tổ chức cá nhân liên quan.
Đến việc phá rừng tại xã Macoy. Và đây được coi là vụ phá rừng liên huyện có quy mô lớn nhất trong vài năm trở lại đây.
Trong những năm gần đây, xu hướng các loại tệ nạn xã hội, tội phạm lợi dụng các căn hộ chung cư để hoạt động phạm tội.
Có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp. Tại Hà Nội trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp.
Triệt phá các ổ nhóm tội phạm hoạt động tại các chung cư cao tầng. Điểm chung của các đối tượng đó là lựa chọn khu vực chung cư.
Với hệ thống an ninh hiện đại, lực lượng bảo vệ chuyên nghiệp nhằm đối phó với sự kiểm tra và giám sát của lực lượng chức năng.
Phổ biến các loại tội phạm lợi dụng các khu trung cư để hoạt động là tội phạm ma túy, mại dâm, cờ bạc.
Mới đây nhất, một nhóm đối tượng tổ chức sử dụng ma túy tại một căn hộ thuộc khu chung cư trên địa bàn xã Tân Triều.
Huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đã bị cơ quan công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 5,9 gam ketamin, một đĩa sứ màu trắng, một thẻ nhựa, một loa Bluetooth.
Hai đèn nháy cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan. 11 đối tượng đều có kết quả dương tính với ma túy.
Khi bọn em thống nhất thì Tuấn Anh đã thuê phòng chung cư tại Eco Dream tầng 27 có mã khóa, có bảo vệ.
Và được gửi tin nhắn có mã để vào. Sau khi vào thì kéo rèm kín đáo để tránh sự phát hiện của hàng xóm và mọi người xung quanh ạ.
Theo cơ quan công an, việc thuê căn hộ làm nơi sản xuất, tổ chức, mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy là hình thức phạm tội đang ngày càng gia tăng ở nhiều thành phố lớn.
Các hoạt động từ việc tìm thuê căn hộ trung cư, thuê loa đài đến việc đặt hàng mua các loại ma túy đều được các đối tượng thực hiện và giao dịch qua mạng.
Bọn tôi thuê chung cư để sử dụng ma túy vì ít người biết với cả kín đáo, với cả nghĩ là cơ quan chức năng khó vào kiểm tra.
Như vậy, có thể thấy những căn hộ chung cư hiện đại, khép kín, có hệ thống bảo vệ 24 trên 24 giờ đang trở thành những tụ điểm lý tưởng cho các đối tượng phạm tội lợi dụng hoạt động.
Để đấu tranh bóc gỡ những vụ án này, lực lượng công an phải áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc thông tin từ địa.
Từ những cái vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy này thì chúng tôi thấy rằng là cái phương thức thủ đoạn hiện nay thì nó cũng có những cái thay đổi.
Ngoài cái việc mà các cái đối tượng là sử dụng rồi tổ chức sử dụng tại các cái quán bar, vũ trường, các cái quán karaoke.
Thì các đối tượng là thuê các cái căn hộ trung cư cao cấp và các cái phòng khách sạn, nhà nghỉ.
Để là tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Chúng tôi cũng đã vừa bắt giữ các đối tượng.
Thì là các đối tượng là thuê cái căn hộ chung cư cao cấp là ở trên tầng áp mái.
Trong cái quá trình đấu tranh bắt giữ thì chúng tôi cũng đã phải theo dõi cũng rất là thời gian nó cũng rất là dài.
Rõ ràng là những diễn biến của tội phạm lợi dụng hoạt động tại các khu chung cư đang đặt ra yêu cầu.
Cần nâng cao trách nhiệm của người dân có căn hộ cho thuê.
Công tác an ninh tại các tòa nhà cũng cần siết chặt qua hệ thống camera giám sát và tai mắt của quần chúng nhân dân. Theo đó.
Các biểu hiện bất thường cần được kịp thời phát hiện và báo cho cơ quan chức năng.